Để đảm bảo an ninh cho hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 diễn ra tại thành phố Hiroshima, Nhật Bản trong thời gian dự kiến 19 đến 21 tháng 5, sẽ có tổng cộng hơn 5.600 nhân viên cảnh sát được triển khai để đảm bảo an ninh cho sự kiện quan trọng này.
Tại khu vực trung tâm thành phố Hiroshima, Nhật Bản, cảnh sát đã tăng cường tuần tra tại các khu vực đông người, khu vực gần nhà ga xe lửa chính, triển khai chốt trực 24 trên 24 giờ.
Lực lượng an ninh cũng được yêu cầu kiểm tra hành lý và thẩm vấn những đối tượng có dấu hiệu khả nghi. 上野 大和。 NHK World。
Để loại bỏ các nguy cơ từ các thiết bị không người lái gây ra, chính quyền tỉnh Hiroshima đã thông báo lệnh cấm các thiết bị bay này xuất hiện gần địa điểm diễn ra hội nghị thượng đỉnh, cho phép cảnh sát sử dụng súng gây nhiễu sóng vô tuyến và máy dò để ngăn cản, Is what they called visible security. At the time Abe was killed, there were only undercover officers on guard. When a senior politician gave a speech at a city near Tokyo last month, dozens of uniformed officers were deployed 1 hour. xác định vị trí và kiểu dáng của máy bay không người lái, cùng các thông tin khác.
Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản cam kết đảm bảo an ninh cao độ trong thời gian diễn ra hội nghị.
Tuy nhiên, cũng không loại trừ nguy cơ xảy ra các hành động khủng bố quốc tế, tấn công mạng hay tấn công theo hình thức những con sói đơn độc.